Lợi dụng lúc các trạm biến áp tại công trình bơm nước đang thi công chưa vận hành.
Một nhân viên điện lực ở Kiên Giang đã lấy trộm hàng chục cái bình biến áp và các thiết bị có liên quan tới các công trình này.
Có giá trị lên tới 2 tỷ đồng đem bán lấy tiền trả nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Hoàng Phi Long, sinh năm 1986, trú tại huyện Tân Hiệp về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022.
Long đã ba lần thuê một nhóm người đến tháo gỡ, lấy trộm 33 bình biến áp và các thiết bị khác.
Tại một trạm bơm trên địa bàn huyện Tân Hiệp.
Sau đó Long thuê ghe và xe tải trở về huyện Rồng Riềng đem bán được 360 triệu đồng.
Làm thiệt hại tài sản của điện lực huyện Tân Hiệp số tiền trên 2 tỷ đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Tân Hiệp đã phối hợp với phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Kiên Giang vào cuộc điều tra và nhanh chóng phát hiện Long chính là thủ phạm, tiến hành bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.